Đây là hình ảnh tại khu vực nhà xưởng của công ty Humay có địa chỉ tại khu công nghiệp Vân Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Cũng tại chính khu vực này gần một tháng trước đã xảy ra hai vụ mất trộm thiết bị vật tư thi công.
Bao gồm phụ kiện bằng nhôm và dây điện với trị giá khoảng 40 triệu đồng.
Vụ việc xảy ra vào khoảng tháng 5 năm 2020, khi các công nhân thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Cường Thịnh Hà Nội.
Là đơn vị thi công hệ thống nhà xưởng cho công ty Hưu Mây Vân Trung.
Phát hiện các bó vật tư nhôm dùng để thi công cửa và vách ngăn trong nhà xưởng bị mất cắp. Nhập vật tư về thì chúng tôi sẽ để vào vị trí tập kết gần nơi thi công, và khi đến chúng tôi thi công đến vị trí đấy thì chúng tôi mới phát hiện ra là bị mất, thì chúng tôi đã trực tiếp lên.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của doanh nghiệp, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã vào cuộc xác minh và tiến hành điều tra.
Ngày 6 tháng 5, bốn đối tượng là thủ phạm gây ra.
Án trên đã bị bắt giữ.
Điều đáng nói là hai trong số 4 đối tượng là Nguyễn Việt Hà, sinh năm 1964 và Nguyễn Văn Biển, sinh năm 1976, cùng trú tại thôn Quang Biểu, xã Quang Châu, huyện Việt Yên, là bảo vệ của doanh nghiệp.
Trong đó Nguyễn Việt Hà là bảo vệ của công ty Hưu Mây Vân Trung và là chủ mưu. Mình nghĩ cái khung cửa ở trong cái khung khuôn viên của cái phòng của cái trên tầng 2 nó làm thế là nó ốp vào nó rất đẹp, nhưng mà lại giá thành thì rất rẻ. Cái chỗ này sắp sinh ra là thôi, thế thì mình lại.
các bộ án trên đã bị bắt giữ
Trên đây chỉ là một vụ án điển hình trong 3 vụ trộm cắp tài sản xảy ra tại các công ty thuộc khu công nghiệp trên địa bàn huyện Việt Yên từ đầu năm đến nay, mà thủ phạm lại chính là bảo vệ các công ty câu kết với các đối tượng bên ngoài.
Luật hoạt động của trong công ty đấy nên là khi mà các đối tượng đấy mà trực tiếp câu kết với các đối tượng bên ngoài để trộm cắp tài sản thì nó gây khó khăn cho hoạt động điều tra và xác minh để truy tìm những cái tài sản này.
Thông qua các vụ án xảy ra là bài học cảnh giác cho các cơ quan doanh nghiệp và để tránh tình trạng bảo vệ thông đồng trộm cắp tài sản, các công ty cũng cần nghiên cứu cơ chế giám sát chéo đối với nhóm đối tượng này.
Một cơ sở thu gom rác thải y tế vừa bị phòng cảnh sát môi trường.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện xử lý.
Trước đó tại cơ sở số 165 Lý Thái Tổ, phường An Hòa, thành phố Huế, do ông Nguyễn Triều làm chủ, lực lượng công an phát hiện 9 bao tải chứa rác thải y tế gồm bơm kim tiêm đã qua sử dụng, ống nghiệm còn dính máu, găng tay, vân vân.
Toàn bộ số rác thải này chưa được phân loại.
Theo lời khai ban đầu của ông Triều thì số rác thải y tế trên được ông thu mua từ các nguồn thu gom rác thải nhỏ lẻ, sau đó phân loại mang phục vụ mục đích tái chế.
Hiện Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang phối hợp với các cơ quan chức năng để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản với tính chất mức độ nghiêm trọng, phương thức thủ đoạn tinh vi.
Sau khi lực lượng công an vào cuộc xác lập chuyên án đấu tranh thì kết quả cho thấy là hầu hết các vụ trộm cắp này đều do nhiều nhóm đối tượng từ các tỉnh ngoài đến tỉnh Đắk Lắk để gây án.
Đây là hình ảnh do camera an ninh ghi lại cảnh một nhóm đối tượng từ tỉnh Đồng Nai chuyên lên Đắk Lắk đột nhập vào các cửa hàng điện thoại để trộm cắp.
Đó là Công Nhật Phu, 39 tuổi, Đinh Văn Hải, 38 tuổi và Nguyễn Văn Đạt, 34 tuổi.
Vì cần tiền tiêu xài cá nhân nên các đối tượng đã bàn bạc lên kế hoạch đến tỉnh Đắk Lắk để trộm cắp.
Mục tiêu mà các đối tượng nhắm đến là các cửa hàng điện thoại.
Vào đêm khuya, khi giò la thấy cửa hàng điện thoại nào khóa cửa ngoài, không có người trông coi.
Chúng liền phá khóa đột nhập.
Bước đầu, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk làm rõ.
Từ cuối năm 2019 đến khi bị bắt, các đối tượng đã gây ra 8 vụ đột nhập trộm cắp các cửa hàng điện thoại ở tỉnh Đắk Lắk.
Và ba vụ trộm cắp khác ở các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông và Bình Phước với tổng giá trị tài sản trộm cắp gần 1 tỷ đồng.
Với phương thức thủ đoạn như vậy thì cơ quan điều tra đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo công an tỉnh.
Mà trực tiếp là thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra xác lập chuyên án để đấu tranh với loại tội phạm này.
Chúng tôi lên Đắk Lắk trộm cắp đem về Đồng Nai tiêu thụ.
Chúng tôi lấy cắp được hàng trăm chiếc điện thoại di động và những tài sản khác về Đồng Nai bán được hàng trăm triệu đồng.
Còn đây là những hình ảnh do camera an ninh ghi lại cảnh một nhóm đối tượng từ các tỉnh ngoài đến Đắk Lắk.
Gây ra hàng loạt vụ bẻ khóa xe máy để lấy cắp trong những tháng đầu năm hai nghìn.
Nhiều vụ các đối tượng chỉ thực hiện bẻ khóa lấy cắp chưa đầy 10 giây, khiến người dân không kịp trở tay.
Các đối tượng luôn ngắm đến những chiếc xe máy đắt tiền có giá trị.
Nhóm trộm cắp chuyên nghiệp này vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk xác lập chuyên án triệt phá thành công.
Trong đó Phạm Văn Hà, 30 tuổi, trú tại huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An và Trần Văn Tuấn, 31 tuổi, trú tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Đã đến móc nối với hai đối tượng ở tỉnh Đắk Lắk là Trần Văn Hùng, 28 tuổi và Nguyễn Văn Thanh, 23 tuổi để gây án.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ nhóm này đã gây ra trên 30 vụ trộm cắp xe máy ở các tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai, Đắk Nông và Lâm Đồng, trị giá trên 300 triệu đồng.
Sau khi trộm cắp xe thì Hà đồ đem xuống Bình Phước tiêu thụ.
Khi đi chuẩn bị van phá khóa với phá sóng định vị.
Rồi cục khóa từ cà lê để thay biển số, rồi bình xịt.
Hơi cay. Trước lúc chúng tôi chuẩn bị đi trộm cắp, chúng tôi chuẩn bị phương tiện, các dụng cụ rất là tinh vi, là có bàn bạc với nhau.
Đi qua các tỉnh như Lâm Đồng, Gia Lai, Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk, đưa tài sản trộm cắp được về tỉnh Bình Phước để tiêu thụ.
Những nhóm đối tượng từ các tỉnh ngoài đến Đắk Lắk trộm cắp luôn gây ra nhiều khó khăn cho cơ quan điều tra.
Bởi sau khi lấy được tài sản, các đối tượng nhanh chóng đưa ra tỉnh ngoài tiêu thụ.
Mọi dấu vết để lại hiện trường dường như là.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ và sự quyết tâm phá án đến cùng.
Nên lực lượng công an các cấp ở tỉnh Đắk Lắk đã lần lượt đưa những nhóm đối tượng này ra trước ánh sáng pháp luật.
Trả lại sự bình yên, hạnh phúc cho người dân.
Vào hồi 19 h 30 phút tối qua, lực lượng chức năng thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã tiếp nhận tin báo của người dân khu 7.
Phường Hải Yên, thành phố Móng Cái về việc phát hiện đối tượng Vi Văn Hiến sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, bỏ trốn khỏi khu cách ly Central Way, đang có mặt tại địa bàn phường.
Lực lượng chức năng đã đưa đối tượng về khu cách ly Central Way tại phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái để cách ly theo quy định.
Trước đó vào ngày 22 tháng 6, Vi Văn Hiến được tổ công tác của đồn biên phòng Bắc Sơn, thành phố Móng Cái phát hiện.
Khi đang nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua đường biên giới.
Vi Văn Hiến sau đó được bàn giao về khu vực cách ly Central Way để thực hiện quy trình cách ly y tế.
Tại đây, Hiến đã được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Vào khoảng 22 h ngày 24 tháng 6, Vi Văn Hiến đã bỏ trốn khỏi khu cách ly.
Trong lúc tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới vẫn còn diễn biến phức tạp.
Thì hành vi nhập cảnh trái phép rồi tìm cách trốn khỏi khu cách ly của Vi Văn Hiến hết sức nguy hiểm.
Làm gia tăng nguy cơ dịch bệnh tái phát trong cộng đồng ở trong nước.
Ảnh hưởng đến nỗ lực phòng chống dịch bệnh của toàn xã hội.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật cần được xử lý nghiêm.
Vừa tăng tính gian đe, vừa bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 của cả nước.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 thì tính đến 6 giờ ngày hôm nay, ngày 26 tháng 6.
Việt Nam không có thêm ca mắc mới.
Từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến 6 giờ ngày 26 tháng 6, đã 71 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Hồng Phong.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 30 cụm 5, phường Đông Khê, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về tội cho vay lãi nặng. Còn về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cao Xuân Luân.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại phố Neo, xã Nam Giang, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Đặng Văn Thắng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Khê, xã Quảng Trạch, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.